Bản tin dịch COVID-19 tối nay 30 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 240 ca mắc COVID-19.
Trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh, 233 ca ghi nhận trong nước.
Tại tp hcm là 124 ca, Bình Dương 57 ca, Đồng Nai 12 ca, Quảng Ninh 10 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 6 ca.
Đồng Tháp 5 ca, Nghệ An và An Giang cùng 4 ca, Phú Yên 4 ca, Bắc Ninh 3 ca, Đà Nẵng 2 ca, Bắc Giang 2 ca. Trong
Đó 221 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa. Tổng số ca mắc trong ngày là 450 ca.
74 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.